Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Cui, ngụ tại ấp Lộ Xe 2, xã Vĩnh Lộc A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu về tội trộm cắp tài sản.
Vào giữa tháng 8 năm 2015, Nguyễn Văn Cui đi từ huyện Phước Long về hướng huyện Vĩnh Thuận, Kiên Giang thì có ghé nhà ông Phạm Văn Nhơn tại ấp Chủ Trọt, xã Ninh Thạnh Lợi B để xin nước uống.
Phát hiện sau nhà của ông Nhơn có hai chiếc xe máy nên đã lấy trộm một chiếc xe Airblade mang biển kiểm soát 94F1 10342 trị giá gần 40 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, qua giả soát đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân đã thực hiện lệnh bắt Nguyễn Văn Cui và thu hồi xe mô tô nói trên trao trả cho người bị hại.
Được biết, Nguyễn Văn Cui từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khi chấp hành xong án phạt tù vào ngày 26 tháng 4 năm 2015.
Thì bị can tiếp tục tái phạm hành vi trộm xe nhiều lần cho đến khi bị công an Hồng Dân bắt giữ.